Trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, mặc dù biển động nhưng đa số các tàu đánh cá đánh bắt xa bờ của ngư dân Khánh Hòa đều đạt được sản lượng khá cao.
Nhiều tàu vào cảng Hòn Rớ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vào những ngày đầu năm Đinh Dậu 2017 này đều câu được trên 40 con cá ngừ đại dương, trọng lượng trung bình khoảng 40 kg một con, cá biệt có con lên đến hơn 70 kg.
Giá cá ngừ đại dương những ngày đầu năm mới khá cao, hiện nay 105.000 đồng một kg, bình quân với 35 con cá ngừ đại dương nặng 1,4 tấn, mỗi tàu thu được gần 150 triệu đồng, trừ chi phí cũng kiếm được mấy chục triệu đồng.
Năm nay giá dầu không tăng nên chi phí cho mỗi chuyến biển hiện nay không cao và nhờ có chính sách hỗ trợ phát triển thủy sản của chính phủ nên ngư dân rất yên tâm khi vươn khơi bám biển.
tại cảng cá hòn rớ từ mùng bốn tết đến nay trung bình mỗi ngày có mười mười năm tàu khai thác xa bờ xuất bến tại cảng